Và các trung tâm văn hóa châu Âu tại Việt Nam đã tổ chức chương trình Những ngày châu Âu 2018 tại Hà Nội.
Với rất nhiều hoạt động đa dạng, đây được xem là một trong những sự kiện văn hóa độc đáo được mong chờ nhất trong tháng 5.
Trước khi đến với chương trình này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số hoạt động văn hóa văn nghệ đáng chú ý vừa diễn ra tuần qua.
Mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định tổ chức lễ đón bằng UNESCO công nhận.
Nghệ thuật bài chòi Trung Bộ Việt Nam là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Quy Nhơn.
Bài tròi là một loại hình nghệ thuật dân gian ở 9 tỉnh miền Trung từ Quảng Bình đến Khánh Hòa.
Đã bám rễ ăn sâu vào tâm hồn, không gian sống của người dân các địa phương nơi đây.
Trở thành món ăn tinh thần không thể thiếu trong đời sống văn hóa và góp phần tạo nên cốt cách của con người Trung Bộ.

Câu chuyện trong bài tròi thể hiện tình yêu quê hương đất nước, sự gắn kết cộng đồng và những bài học đạo đức, kinh nghiệm trong cuộc sống của người dân.
Thông qua việc UNESCO ghi danh nghệ thuật bài chòi Trung Bộ Việt Nam vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Và trân trọng ghi nhận những đóng góp của dân tộc ta vào việc làm giàu hơn kho tàng văn hóa của nhân loại.
Tại Hà Nội đã diễn ra một chương trình nghệ thuật đặc biệt nhân dịp lễ kỷ niệm 70 năm ngày Quốc khánh nhà nước Israel và kỷ niệm 25 năm thiết lập mối quan hệ ngoại giao Israel Việt Nam.
Hai quốc gia Việt Nam và Israel đã chính thức thiết lập mối quan hệ hợp tác vào ngày 12 tháng 7 năm 1997.
Từ đó đến nay, mối quan hệ giữa hai nước ngày càng chặt chẽ, ổn định, hợp tác cùng phát triển trên nhiều lĩnh vực như thương mại, giáo dục, văn hóa, nông nghiệp, hợp tác kỹ thuật.
Chương trình âm nhạc kỷ niệm được tổ chức ấm cúng với sự xuất hiện của danh ca nổi tiếng người Israel, ca sĩ Ikinoa Nini cùng nghệ sĩ guitar Gindor.
Đây là một trong những hoạt động văn hóa ý nghĩa do Đại sứ quán Israel tổ chức, góp phần thúc đẩy mối quan hệ gắn bó bền chặt giữa hai quốc gia.
Vị và các bạn, Tây Bắc Việt Nam vốn không phải là đề tài mới trong hội họa, nhưng dưới cảm nhận của năm họa sĩ đương đại Lê Kinh Tài, Nguyễn Quang Vinh, Lê Minh Đức, Chu Văn và Bùi Văn Tuất thì miền Tây Bắc lại mang một phong thái hoàn toàn mới.
Vừa qua, tại Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Nghệ thuật Đương đại Việt Nam, nhóm năm họa sĩ đã giới thiệu đến công chúng thủ đô triển lãm mỹ thuật với tên gọi Miền Tây Bắc.
hai mươi bốn bức tranh sơn dầu trưng bày trong trang web
Trong triển lãm được lấy cảm hứng từ thiên nhiên, cuộc sống và con người miền Tây Bắc Việt Nam.
Họa sĩ đến từ các vùng miền khác nhau đã mang đến những bức tranh giàu tính nghệ thuật mà bất cứ ai dù đã hoặc chưa từng đến Tây Bắc cũng có thể cảm nhận được vẻ đẹp và bản sắc văn hóa nơi đây.
Chúng ta thấy rằng là năm họa sĩ, năm phong cách rất khác nhau.
Cùng đi một cái chuyến Tây Bắc nhìn những thứ giống nhau.
Nhưng họ lại thấy những thứ rất khác nhau.
Đó là do cảm xúc, đó là do bút pháp, phong cách của từng họa sĩ.
Về chất lượng nghệ thuật thì mỗi người một vẻ và nó tạo lên một sự đồng đều cho một sự triển lãm gọi là miền Tây Bắc.
Họa sĩ Lê Kinh Tài là một trong các họa sĩ đương đại thành danh bậc nhất Việt Nam.
Người vừa được chuyên san lịch sử nghệ thuật thế giới của Pháp.
Dành riêng một số để giới thiệu về nghệ thuật của anh, là người khởi xướng trại sáng tác này.
Riêng ở Tây Bắc, đây là lần thứ hai trong đời mà Tài đến đây vẽ.
Cách đây hai mươi mấy năm là một lần đi vẽ Tây Bắc.
Mỗi lần đến Tây Bắc lần thứ hai, mỗi lần đến nó là có một cảm xúc khác.
Mặc dù là cái cảnh đó vẫn như thế.
Cái cảm xúc đầu tiên khi mà xe đến vùng Mộc Châu, Lai Châu á.
Thì đi vào đúng cái mùa này nó.
Rất là thích.
Và ngay tác phẩm đầu tiên mình vẽ là tác phẩm Tây Bắc, phong cảnh ở Tây Bắc á.
Thì ấn tượng bởi những hòn núi nhấp nhô từng lớp, từng lớp, từng lớp.
Tác phẩm sau lưng mình đây.
Cái phong cách riêng của từng người thì cho mình một cái cảm nhận riêng đó là gì?
Có người thì sử dụng bút pháp, có người thì dùng cả cái cách đi bay, có người sẽ tút tút.
Mỗi người có một cái phong cách, cái tranh đem lại cảm xúc cho mình cũng như mọi người xem tranh.
Hiện tại thì mình đang vẽ, cũng đang sáng tác thì cũng theo cái cách như anh Lê Kinh Tài.
Hoặc là mình cũng đang tìm hiểu cái lối vẽ chân dung của Bùi Văn Tuất.
Thì hai lối đấy thì mình cảm thấy hợp với phong cách của mình.
Mỗi họa sĩ với những cảm nhận riêng và qua phong cách hội họa của mình.
Đã tạo nên những bức tranh sống động mà sâu lắng dành cho miền Tây Bắc của Tổ quốc.
Đó là lối vẽ mới lạ, rất riêng của Lê Kinh Tài.
Nguyễn Quang Vinh.
Lại thể hiện sự đa dạng ở nhiều lối vẽ, từ ấn tượng đến biểu hiện.
Những tác phẩm của họa sĩ Lê Minh Đức cho thấy cuộc chơi màu sắc đầy cuốn hút.
Qua góc nhìn của Chu Văn, thiên nhiên Tây Bắc hiện lên bình dị nhưng vô cùng lãng mạn.
Ở một góc độ khác, Bùi Văn Tuất lại tập trung vẽ những em bé dân tộc thiểu số với dáng vẻ rất riêng.
Thực sự là tôi rất là choáng ngợp.
Với cái cách thể hiện của các họa sĩ rất là mới mẻ, rất là hay.
Tôi rất là thích cái cách thể hiện của họa sĩ Bùi Văn Tuất.
Thì họa sĩ Bùi Văn Tuất khi mà vẽ chân dung thì có những cái sự thể hiện thần thái rất là cảm xúc.
Nó rất là đẹp.
Với những tác phẩm hội họa đặc sắc, triển lãm đã mang đến nhiều ấn tượng, cảm xúc về vùng đất Tây Bắc cho công chúng yêu nghệ thuật thủ đô.
Thưa quý vị và các bạn, với nhiều hoạt động phong phú và hấp dẫn.
Những ngày châu Âu 2018 vừa diễn ra tại Hà Nội đã mang đến cho người dân thủ đô và du khách một không gian văn hóa ý nghĩa và đầy màu sắc.
Ngay bây giờ, mời quý vị và các bạn cùng đến với những hình ảnh ấn tượng và âm thanh sôi động của sự kiện này.
Điểm nhấn đặc biệt trong những ngày châu Âu.

Là chương trình Ngôi làng châu Âu diễn ra tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đây là lần đầu tiên tại Việt Nam, phái đoàn Liên minh châu Âu cùng 18 đại sứ quán các nước thành viên và các trung tâm văn hóa châu Âu có mặt tại Việt Nam tổ chức chương trình này.
Tham gia ngôi làng châu Âu, khán giả có cơ hội được trải nghiệm không khí châu Âu ngay giữa lòng thủ đô qua gần 20 chương trình văn hóa nghệ thuật độc đáo.
Sự kiện Ngôi làng châu Âu lần đầu tiên được tổ chức nhằm mục đích kết nối, giao lưu, đưa văn hóa châu Âu đến gần hơn với người dân Việt Nam.
Bên cạnh đó, sự hiện diện của ngôi làng châu Âu tại Hà Nội là một cách thể hiện tình cảm của đại sứ các nước thành viên EU đối với thủ đô Hà Nội.
Chúng tôi trân trọng nỗ lực của chính quyền và người dân Hà Nội trong việc bảo tồn những giá trị văn hóa thời gian qua.
Tôi hy vọng thành công của ngôi làng châu Âu sẽ là động lực để phái đoàn EU tiếp tục tổ chức những sự kiện tương tự trong những năm tiếp theo.
Trong ngày khai mạc, chương trình đã mang tới cho khán giả một bữa tiệc âm nhạc hoành tráng với sự tham gia của nhiều nghệ sĩ đến từ các quốc gia thuộc châu Âu.
Như tiết mục biểu diễn beatbox và acapella của nhóm Berry Pháp.
Tiết mục hòa nhạc Chân dung Picasso qua tiếng đàn guitar flamenco của nghệ sĩ lãng tử Daniel Casares đến từ Tây Ban Nha.
Hay màn trình diễn bữa tiệc nhạc ra do Saskia Laroo và Warren Bush đến từ Hà Lan.
Cùng các nghệ sĩ đến từ Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam thể hiện.
mình vừa xem nhóm nhạc biểu diễn beatbox cảm thấy rất là sôi động và tạo hứng khởi cho mọi người

Ngoài ra, khi đến với ngôi làng châu Âu, du khách còn được thưởng thức những món ăn bản địa hấp dẫn.
và lạ mắt mang đậm phong cách châu âu

Những chương trình nghệ thuật đường phố đặc sắc trong suốt những ngày diễn ra chương trình.
Cũng mang lại cho những người tham gia những trải nghiệm thú vị.
Mình thấy đây là một cái chương trình rất.

và mỗi dân hàng thì chúng ta sẽ có thể biết được thêm những điều mới những điều lạ mà chúng ta chưa bao giờ được trải nghiệm và đó chính là một cái điểm nổi bật coi như là chúng ta đã được đi một cái chuyến du lịch ngay châu âu ngay tại hà nội
Nằm trong chuỗi hoạt động của những ngày châu Âu 2018, chương trình Ngày Văn học châu Âu được tổ chức đồng thời tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm nhấn của chuỗi hoạt động là lễ khai mạc và lễ trao giải cuộc thi văn học châu Âu tại Hà Nội.
Rất là vui khi là một trong những người giành chiến thắng trong cuộc thi này.
Đối với sự kiện hôm nay thì đó là một chương trình rất là hay đối với em, vì em có thể đọc, có thể tìm thêm rất là nhiều cuốn sách hay cho mình và em mong rằng là có nhiều chương trình như này hơn nữa trong tương lai.
Tham gia Ngày Văn học châu Âu, độc giả Việt Nam có cơ hội khám phá các cuốn sách mới từ Áo, Đan Mạch, Đức.
Phần Lan, Pháp, Cộng hòa Séc, Tây Ban Nha, Thụy Điển, Italia và Bỉ.
Ngoài việc giới thiệu các cuốn sách, độc giả còn có cơ hội gặp gỡ các tác giả nổi tiếng đến từ châu Âu, tham gia các buổi nói chuyện hay đọc truyện và các hội thảo về viết văn sáng tạo.
Các tác phẩm văn học châu Âu thì có rất là nhiều chủ đề, rất là nhiều khía cạnh.
Nhưng mà cái mà em thích nhất đó là cái tính giáo dục.
Nó trải dài từ sách thiếu nhi cho đến những cái cuốn sách.

Và qua đó thì mình có thể học được rất nhiều từ giá trị sống cho đến cách cư xử.
Và đấy là lý do vì sao mà em chọn rất là nhiều nền văn học, những cái nền văn học châu Âu để mà tìm hiểu.
Văn học châu Âu thì họ vẫn biến đổi thường xuyên.
Luôn luôn họ kể cả phong cách viết lẫn các cái đề tài của họ và họ nói chung là rất phong phú.
Nhưng mà có những cái tác phẩm đặc biệt là nó mang cái tính thời sự rất cao.
Họ luôn luôn bắt kịp với cái cuộc sống.
ví dụ như mình muốn nói
Mình muốn nói là các cái tác phẩm mới gần đây nhất như đấy, như các bạn đã biết ở trong cái lần hội chợ hội sách châu Âu lần này này.
Thì các bạn sẽ xem thấy cái nội dung của họ, họ liên tục cập nhật tất cả mọi cái vấn đề của đời sống.
Kể cả những vấn đề về giáo dục con cái hoặc là những cái đề tài nó rất mới.
Thậm chí là các cái truyện tranh bây giờ người ta cũng rất phát triển.
Và đặc biệt bây giờ theo mình biết là họ còn cố gắng phát triển, tức là để làm sao tiếp cận được cái giới trẻ.
Là nhiều nhất.
Với sự góp mặt của 10 quốc gia đến từ châu Âu, sự kiện được tổ chức nhằm giúp cho những người yêu sách Việt Nam.
Đặc biệt là những người yêu văn học nước ngoài có cơ hội được tiếp cận gần hơn với nền văn học.
Hiểu rõ hơn về lối sống và nền văn hóa của các nước châu Âu.
Qua các lần tổ chức, chương trình Những ngày văn hóa châu Âu không chỉ giúp mang những nét văn hóa đặc sắc và đa dạng.
Của các quốc gia châu Âu đến với Việt Nam.
Mà sự kiện còn có ý nghĩa to lớn nhằm thắt chặt mối quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và các nước EU.
Nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam với nhiều nước thuộc Liên minh châu Âu trong năm 2000.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn.
hoặc con số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.